Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch đồng bào Chăm tại Phú Yên đã thật sự trở thành nơi gặp gỡ.
Giao lưu, kết nối bản sắc văn hóa Chăm, tôn vinh các giá trị văn hóa độc đáo của dân tộc.
Trong cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam. Càng ý nghĩa hơn, ngày hội trở thành điểm đến hấp dẫn.
Hiếm có đối với du khách trong và ngoài nước. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đến với ngày hội văn hóa Chăm, chị So Thị Sổ không giấu nổi niềm vui, cảm thấy vinh dự.
Tự hào khi được khoe diễn các tiết mục đặc trưng của người Chăm Hờ Roi ở huyện miền núi Đồng Xuân.
Tỉnh Phú Yên cho các dân tộc anh em cùng thưởng thức. Qua đây, chị cũng được trao đổi.
Học hỏi truyền thống của nhau để cùng biết nhiều hơn những bản sắc văn hóa Chăm các vùng miền.
Niềm vui sướng nhất là đồng bào Chăm trong các tỉnh toàn quốc hội tụ về đây để gặp mặt.
Và chúng tôi để thấy được cái nét truyền thống, cái phong tục Chăm.
Từng tỉnh mà vì để chúng tôi hội tụ và học hỏi với nhau, là mong muốn là được duy trì tiếp theo.
Là để các dân tộc Chăm trong toàn quốc để có những cái tiết mục đặc sắc hơn và sôi nổi hơn.
Mang đến ngày hội nghề dệt thổ cẩm truyền thống, bà Long Thị Nhang ở huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Phấn khởi, tự hào vì văn hóa của dân tộc mình ngày càng được nhiều người biết đến.
Đặc biệt là người Chăm ở mọi miền đất nước.
Thấy vui lắm chứ, ý là mình thấy đủ đủ hết mình. Nói mình thấy thôi, dân tộc mình nhiều thôi mà.
Mình có đi hết, không có thấy, tới đây mình mới thấy hết. Cái gì đi, mình làm sao mà đi hết được. Mình.
Nghèo mà cô tới đây nè, dệt nè, biểu diễn nè cho ta tới chơi vui, ta coi coi mình diễn là dân tộc Chăm.
Mình là nghệ nhân là dệt thổ cẩm này. Có lẽ vui hơn hết là khách du lịch thập phương, vì chỉ có ở ngày hội này.
Họ mới có cơ hội được chiêm ngưỡng những nét văn hóa đặc trưng, di tích kiến trúc độc đáo và làng nghề cổ xưa của người Chăm đa bản sắc trên cả nước.
Tức là rất là tốt khi mà có những cái nơi tập hợp như vậy. Tập hợp như vậy thì mình được hiểu được nhiều hơn là việc mình đi từng vùng, từng vùng, từng vùng một.
Nhưng mà ở đây thì khi mà họ thể hiện như vậy á, thì nó cuốn hút mình đến cái làng của họ hơn hơn là việc là mình ở đây mình xem hết.
Ví dụ như anh xem ở đây xong rồi anh phải đi đến cái làng của họ. Nếu như với trải nghiệm của em đi nhiều nơi như vậy thì đúng là Việt Nam mình có những nền văn hóa rất là đa dạng.
Nó không giống ở đâu hết và ở mình thì nó rất là cuốn hút khách du lịch nước ngoài rồi còn dùng gì nữa.
Và ở nước ngoài bạn bè của em về đây cũng rất là thích những cái nền văn hóa này.
Trong giai đoạn hiện nay, công tác bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa của các dân tộc nói chung và dân tộc Chăm nói riêng đã và đang giữ một vai trò rất quan trọng.
Không chỉ góp phần xây dựng thành công nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc, thống nhất trong đa dạng, tôn vinh các giá trị văn hóa độc đáo của các dân tộc trong cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Mà còn đóng góp hết sức to lớn trong phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh quốc phòng, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.